Nhà tù Sơn La được xem là địa ngục trần gian nơi núi rừng Tây Bắc bởi sự tra tấn và giam cầm dã man của thực dân Pháp.
Nhưng cũng chính nơi đây đã trở thành trường học cách mạng rèn luyện cho Đảng, cho cách mạng Việt Nam những chiến sĩ cộng sản xuất sắc như Tô Hiệu, Trường Trinh, Lê Duẩn và nhiều chiến sĩ trung kiên khác.
Nhân kỷ niệm 70 năm ngày toàn quốc kháng chiến, mời quý vị và các bạn cùng đến thăm nhà tù Sơn La để cảm nhận phần nào tinh thần lịch sử và truyền thống cách mạng vẻ vang của dân tộc trong thời kỳ kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược.
Nhà tù Sơn La được xây dựng từ năm 1908 để giam cầm các tù nhân cách mạng cộng sản, được chuyển từ nhà giam Hỏa Lò lên Sơn La và số tù chính trị cứ thế tăng dần.
Trong 15 năm, kể từ năm 1930 đến năm 1945, hàng nghìn người yêu nước Việt Nam đã bị giam cầm tại nơi đây. Đó, có một lần là ông nhốt ông Nguyễn Lương Bằng xuống dưới, tức là sao đỏ. Ông Nguyễn Lương Bằng nó đấu tranh một cái kiên quyết đó, lấy cái dao cạo, lưỡi cạo ấy, rạch lưỡi ra.
Thế là phải đưa lên. Đưa lên thì đấu là phải cấm là đưa lên coi là đơn này các anh phải đưa lên chúng tôi sẽ tự tử.
Từ đó là nó không dám đưa xuống, nhốt như thế mà đấu tranh kiên quyết thế đấy, nó mới thua.
Cũng chính tại nhà tù Sơn La, vào tháng 12 năm 1939, các đồng chí đảng viên trong nhà tù bí mật họp và lập ra tri bộ lâm thời gồm 10 đồng chí.
Đồng chí Nguyễn Lương Bằng được cử làm bí thư.
Dưới sự lãnh đạo của tri bộ nhà tù Sơn La, tháng 8 năm 1943 đã diễn ra cuộc vượt ngục đầu tiên ở Sơn La.
Đây là cuộc vượt ngục thành công duy nhất từ trước đến giờ ở nhà tù Sơn La.
Nó đánh dấu một bước ngoặt lịch sử, kịp thời cổ vũ tinh thần, củng cố sự tin tưởng và sự lãnh đạo của Đảng.
Đồng thời là bước đà mạnh mẽ dẫn tới sự thành công của cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược.
Hiện nay, nhà tù Sơn La trở thành một di tích lịch sử nổi tiếng, nơi giáo dục truyền thống cho các thế hệ.
Rất là tình cờ chúng tôi tới thăm nhà tù Sơn La vào cái dịp mà ngày này cách đây 70 năm.
Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến.
Chúng ta lại có một cái cảm xúc rất là đặc biệt.
Khó tả. Một lần nữa tôi cảm nhận được những cái hy sinh của các đồng bào.
Của những người Việt Nam chúng ta, của các cái chiến sĩ cách mạng trong cái cuộc đấu tranh giành độc lập dân tộc.
Thực tiễn lịch sử cho thấy, với tính chất khác biệt của nhà tù Sơn La.
Các thế hệ cách mạng tiền bối bị giam cầm nơi đây.
Với khí tiết đấu tranh của những người cộng sản đã biến nhà tù thành trường học cách mạng.
Đồng thời đem ánh sáng cách mạng lan tỏa khắp vùng Tây Bắc.
Sau hơn 100 năm, tinh thần, ý chí quật cường của các chiến sĩ cách mạng.
Vẫn thấm nhuần trong tư tưởng của mỗi người dân Sơn La.
Ngoài cái việc là trực tiếp hướng dẫn đón tiếp các cái đoàn du khách.
Các đối tượng là nhân dân các dân tộc trong tỉnh.
Và chúng tôi đặc biệt quan tâm tới cái việc truyền bá, quảng cáo và giáo dục truyền thống tới thế hệ trẻ.
Khu di tích quốc gia đặc biệt nhà tù Sơn La đã tồn tại hơn 100 năm, mang theo những giá trị lịch sử của cả dân tộc.
Đây đã từng là cái nôi cách mạng và giờ đây là môi trường để giáo dục về tinh thần lòng yêu nước.
Lòng tự hào, tự tôn của dân tộc cho các thế hệ hôm nay và mai sau.